xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo
xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo